Cho em hỏi Phó Giáo sư Nguyễn Hoài Nam.

Ở các trường học dành cho trẻ em thì cho em hỏi rằng là.

Câu hỏi này thì xuất phát từ thực tế.

Hồi chúng tôi đi học ở Pháp cũng thế, cũng sử dụng nước uống tại vòi ngay.

Nhưng còn để mà thực sự có tốt hay không thì phải có kiểm tra chất lượng liên tục mới được.
Chứ còn nếu không có thì sẽ vô tình sẽ làm cho các em bị lây rất là nhiều.

Các bệnh, đặc biệt là bệnh về đường tiêu hóa.

Một lần nữa thì tôi cũng chỉ nói là làm sao sử dụng tại vòi.

Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Hoài Nam.